Văn Quang sinh năm 1986. Sau một thời gian điều tra, các trinh sát đã phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc tại lô đất.
Ở khu đô thị mới thuộc thôn Phúc Lâm, xã Hoàng Ninh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vào thời điểm khoảng 0 giờ 30 phút ngày 27 tháng 6, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bắc Giang bất ngờ ập vào sới bạc tại địa chỉ trên, bắt quả tang 73 đối tượng đang tham gia đánh bạc.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 2,9 tỷ đồng tại chiếu bạc và 76 triệu đồng là số tiền mà các đối tượng thu phí vào cửa của người chơi bạc.
Nhiều loại dụng cụ sử dụng để đánh sóc đĩa, bộ bài chắn, ba quyển sổ ghi chép, 82 điện thoại di động, 20 xe ô tô.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã ra lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Hà, thu giữ thêm hai cuốn sổ ghi chép.
Một kết sắt chưa mở niêm phong, vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau vụ triệt phá đường dây sản xuất buôn bán xăng dầu giả của đối tượng Trịnh Sướng tại tỉnh Đắk Nông.
Tỉnh Đắk Lắk đang triển khai kế hoạch kiểm tra tại các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn tỉnh.
Hoạt động nhằm đấu tranh ngăn chặn và xử lý kịp thời đối với những hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại và các hành vi khác trong kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vẫn chưa phát hiện xăng dầu giả của Trịnh Sướng ở tỉnh này.
Song Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk cho biết trong 6 tháng đầu năm 2019 đã kiểm tra 13 vụ.
Và phát hiện 9 điểm cung ứng xăng không đảm bảo chất lượng, xử phạt hơn 1 tỷ đồng.
Với gần 500 cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên địa bàn, ngành chức năng của tỉnh Đắk Lắk đã và đang tiến hành.
Kiểm tra hoạt động kinh doanh xăng dầu tại các cửa hàng trên địa bàn.
Trong đó chú trọng kiểm tra chất lượng xăng dầu và các điều kiện kinh doanh.
Trong năm 2018, đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành kiểm tra 11 cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Thì phát hiện cả 11 cơ sở đều vi phạm, bị xử phạt hơn 910 triệu đồng.
Buộc thu hồi để tái chế gần 1.200 lít xăng RON A95 kém chất lượng.
Sáng nay tại vùng giáp ranh giữa xã Hòa Sơn và Hòa Nhơn thuộc huyện Hòa Vang của thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra vụ cháy rừng khiến 5 hecta diện tích rừng keo lá tràm của người dân bị thiêu rụi.
Sau khi nhận được tin báo thì 200 cán bộ chiến sĩ đã được huy động đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Điểm xuất phát lửa được phát hiện trên cao địa hình đồi núi.
Nên việc di chuyển của lực lượng và phương tiện chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Hàng trăm người thuộc tiểu đoàn 375 Kiểm Lâm, lực lượng dân quân cùng hàng người dân địa phương.
Đã được huy động hỗ trợ dập lửa.
Tuy nhiên do thời tiết nắng nóng, gió mạnh nên ngọn lửa nhanh chóng lây lan.
Uy hiếp một số hộ dân sống vùng lân cận.
Đến 18 h 30 phút chiều cùng ngày, các lực lượng đã cơ bản khống chế được đám cháy.
Và khoanh vùng chống cháy lan xuống khu dân cư.
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi hiện nay có hàng chục bể bơi hoạt động.
Tối đa công suất mùa nắng nóng để phục vụ trẻ em.
Chính vì nhu cầu lớn nên số lượng bể bơi cũng được xây nhiều hơn.
Thế nhưng nguy cơ đuối nước ở trẻ em thì vẫn còn ở mức cao.
Bởi vì bên cạnh một số bể bơi được cấp phép hoạt động và có đầy đủ phương tiện cứu nạn.
Người giám sát.
Vẫn còn nhiều bể bơi hoạt động chui.
Vụ việc đuối nước thương tâm xảy ra vào chiều tối ngày 24 tháng 6.
Tại hồ bơi khách sạn Sông Trà ở thành phố Quảng Ngãi.
Làm hai em Đỗ Trọng Tiến và Nguyễn Thái An 12 tuổi tử vong.
Là hậu quả của việc tắc trách, bất cập trong quản lý hồ bơi.
Bể bơi do khách sạn Sông Trà quản lý, chủ yếu phục vụ cho khách của khách sạn.
Vào mùa hè, hồ bơi mở cửa phục vụ thêm cho những người dân có nhu cầu.
từ mười bảy h đến mười chín h hàng ngày
Đến 19 giờ hàng ngày. Tùy theo mức, mức ngoài kia là trẻ em, còn mức ở đây là người đỡ biết bơi.
Qua kiểm tra, bước đầu, đoàn công tác của phòng quản lý thể dục thể thao.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi xác định.
Hồ bơi này không có biển báo từng khu vực cho người biết bơi và không biết bơi.
Không có dây phao ngăn cách các bể bơi có độ sâu khác nhau.
Theo tìm hiểu thì cái bể bơi này là chủ yếu là phục vụ cho khách lưu trú.
Còn đây là ảnh hoạt động chui thôi.
Hiện nay, tại thành phố Quảng Ngãi có tổng cộng
Hồ bơi, trong đó có 6 hồ bơi là của các trường học.
Và 18 hồ bơi là ở các khách sạn, doanh nghiệp tư nhân.
Tuy nhiên, phần lớn hồ bơi đều không thực hiện theo đúng quy định. Thì khi trẻ nhỏ xuống thì vô tình cũng thấy, nhưng mà nghĩ là nó đang đùa, nó tập bơi đó, mình không suy nghĩ gì đó, đang trẻ nhỏ đang tập như thế kia thì nó lại bơi, nhưng mà nó nhiều khi nó giỡn đùa, cứ tưởng là nó lạ nó cho.
Trên cái địa bàn Quảng Ngãi.
Trên 20 cái hồ bơi rồi, kể cả xây dựng kiên cố và lắp ráp khá nhiều rồi.
Sở đã chỉ đạo rồi, có văn bản sẽ gửi đến tất cả các cơ sở tổ chức tư nhân.
Kể cả là khách sạn hay là trường học rồi phải tuân thủ theo cái thông tư.
Hiện tại, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi đã có công văn.
Đề nghị các địa phương tăng cường kiểm tra hoạt động thể thao dưới nước.
Xử lý nghiêm các vi phạm, nhất là vi phạm liên quan đến công tác bảo đảm an toàn cho người tham gia bơi lặn.
Kiên quyết xử lý, ngăn chặn đối với các cơ sở cung cấp dịch vụ thể thao dưới nước.
Không bảo đảm điều kiện an toàn cho người bơi.
Thưa quý vị và các bạn, kết quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đạt được trong 6 tháng đầu năm 2019 đã góp phần rất lớn vào thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Khi phát biểu chỉ đạo tại hội nghị trực tuyến sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Hội nghị diễn ra vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát cơ động trên toàn quốc đã triển khai đồng bộ các kế hoạch.
Phương án biện pháp vũ trang đảm bảo tuyệt đối an toàn các mục tiêu trọng điểm.
Chuyến hàng đặc biệt của nhà nước, các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội.
Các ngày lễ lớn của đất nước và các đoàn khách quốc tế thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đặc biệt là đã bảo vệ tuyệt đối an toàn hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai tại Hà Nội.
Và Đại lễ Phật đản Vesak Liên Hợp Quốc 2019 tại Hà Nam.
Trong 6 tháng đầu năm, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã phối hợp đấu tranh triệt phá 23 chuyên án.
Trong đó có nhiều chuyên án lớn như chuyên án ma túy tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Hà Tĩnh, Nghệ An.
Thu giữ hàng tấn ma túy cùng nhiều tăng vật. Chuyên án bắt giữ các đối tượng sản xuất xăng dầu giả.
Tại Cần Thơ và Sóc Trăng. Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ được chú trọng.
Khẳng định kết quả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đạt được trong 6 tháng đầu năm 2023.
Đã góp phần rất lớn vào thành tích chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu lực lượng cảnh sát cơ động luôn giữ vững và phát huy cao hơn nữa.
Những thành tích đã đạt được trong thời gian tới. Tôi cũng đánh giá rất cao cái hình thức mà các đồng chí vừa qua đã tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh.
Trật tự trên các tuyến địa bàn trọng điểm mà lực lượng cảnh sát cơ động phụ trách hoặc là tham gia. Có thể nói là các đồng chí đã cùng Bộ Tư lệnh, cùng với các cái lực lượng cảnh sát cơ động công an địa phương đã tiến hành hàng chục nghìn lượt cán bộ chiến sĩ. Và cái này cũng thể hiện rõ như tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đó, hoặc là thành phố Hà Nội và các cái nơi khác, mà có thể nói là những cái hoạt động của các đồng chí là đảm bảo rất là hiệu quả, kể cả sử dụng các cái phương tiện đặc chủng rồi sử dụng động vật.

Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh 6 nhiệm vụ trọng tâm lực lượng cảnh sát cơ động cần thực hiện trong thời gian tới.
Trong đó, đồng chí Thứ trưởng đặc biệt lưu tâm về công tác nắm tình hình.
Và cho rằng đây là một trong những nhiệm vụ cơ bản có ý nghĩa quan trọng quyết định đến sự thành công.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu ban lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
cần tập trung nghiên cứu để nhanh tiến độ xây dựng công tác

Nghị định quy định về biện pháp vũ trang và dự án quản lý sử dụng máy bay trực thăng của lực lượng Công an Nhân dân.
Chủ động về lực lượng, phương án sẵn sàng tăng cường hỗ trợ các đơn vị nghiệp vụ của bộ.
Công an địa phương đấu tranh triệt phá các chuyên án lớn.
Và giải quyết các tình huống đột xuất phức tạp về an ninh trật tự.
Rà soát bổ sung hoàn thiện phương án tác chiến, tăng cường công tác huấn luyện, diễn tập, thực binh, phòng chống những tình huống nằm trong phương án đã đề ra.
Nhân dịp này, thư ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lê Quý Vương gắn huân chương lên lá cờ truyền thống.
Và trao bằng huân chương chiến công hạng nhì tặng tập thể tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 1.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ tặng các tập thể cá nhân của lực lượng cảnh sát cơ động đã có thành tích xuất sắc.
Tăng cường công tác tuần tra xử phạt lái xe có nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Đó là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2019 của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hội nghị được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày hôm nay.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng cảnh sát giao thông trong cả nước đã nỗ lực thực hiện các mặt công tác.
Nhằm duy trì đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đó, cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các đợt cao điểm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết cổ truyền.
Cũng như các ngày lễ, sự kiện lớn của đất nước.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Của lực lượng cảnh sát giao thông trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Qua đó góp phần kéo giảm số vụ tai nạn giao thông trên cả nước.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu lực lượng công an tăng cường công tác.
Tuần tra xử phạt lái xe có nồng độ cồn khi tham gia giao thông nhằm hạn chế tai nạn giao thông do bia rượu.
Sau 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, chỉ thị số 04 của Bộ Công an.
Và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội nghị sơ kết.
Nhằm biểu dương những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc và đề ra phương hướng hoạt động hiệu quả trong thời gian tới.
Trong 3 năm qua, bằng việc sử dụng nhiều hình thức tuyên truyền giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao bản lĩnh, tinh thần trách nhiệm trong công việc và ý thức phục vụ nhân dân của đội ngũ cán bộ, chiến sĩ.
Trên mặt trận đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, công tác tuyên truyền phản bác hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Công tác cải cách trong thủ tục hành chính của Công an thành phố Đà Nẵng đã có nhiều chuyển biến rõ nét.
Cùng với đó, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, từ thiện xã hội ngày càng phát triển lớn mạnh.
Với những nỗ lực cống hiến không ngừng, tại hội nghị, Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng đã trao bằng khen cho 13 tập thể.
Cá nhân các đơn vị trực thuộc có nhiều mô hình đổi mới, cách làm hay, góp phần phát huy hết bản lĩnh, trí tuệ vì nhân dân phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân.
Sáng nay, Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Nâng cao chất lượng giảng dạy các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh trong năm học 2022.
Tham dự hội thảo có giáo sư tiến sĩ Nguyễn Trọng Chuẩn, nguyên Viện trưởng Viện Triết học, giáo sư tiến sĩ Hồ Sĩ Quý, nguyên.
Viện trưởng Viện Thông tin Khoa học Xã hội thuộc Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam, cùng một số nhà khoa học chuyên gia trong và ngoài học viện.
Thiếu tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc Học viện chủ trì hội thảo.
Hội thảo đã nhận được 33 bài tham luận và tập trung vào ba nội dung chính về vị trí vai trò của các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đối với công tác giáo dục chính trị tư tưởng và đối với thực tiễn trong tình hình hiện nay.
Một số vấn đề phương pháp giảng dạy nhằm nâng cao chất lượng và hiệu quả giảng dạy các môn lý luận trong tình hình mới.
Và một số phương pháp tích cực góp phần nâng cao chất lượng giảng dạy và học tập ở một số môn học cụ thể.
Để hội thảo thực sự có ý nghĩa và làm cho vấn đề nâng cao chất lượng giảng dạy, học tập các môn lý luận chính trị trong toàn học viện.
Trở thành vấn đề luôn mang tính thời sự, lan tỏa sâu rộng, đáp ứng tốt nhu cầu của ngành, của xã hội.
Chủ trì buổi hội thảo, Thiếu tướng, Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Vi Dân, Giám đốc học viện đã cùng các nhà khoa học.
Các chuyên gia trong và ngoài học viện tiếp tục làm rõ hơn, làm sâu sắc thêm vấn đề về làm thế nào để khơi dậy được lòng đam mê.
Trách nhiệm của cả người dạy và người học đối với môn lý luận chính trị.
Đồng thời cần có giải pháp và cơ chế để vấn đề chất lượng và hiệu quả giảng dạy, học tập lý luận chính trị được nâng lên.
Làm cho vấn đề tự học, tự rèn luyện năng lực nghề nghiệp được tiến hành thường xuyên, không để bị lạc hậu trong thời đại thông tin hiện nay.
Sáng nay, Bệnh viện 198 tổ chức lễ tổng kết khóa làm việc của đoàn chuyên gia y tế Cuba trong thời gian một tháng vừa qua.
Đây sẽ là cơ sở để tiếp tục triển khai kế hoạch hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới.
Trong thời gian một tháng, đoàn chuyên gia y tế Bộ Nội vụ Cuba đã tham quan cơ sở vật chất, trang thiết bị của bệnh viện.
Và làm việc trực tiếp tại các khoa lâm sàng như khoa nội tim mạch, nội tiêu hóa, truyền nhiễm.
Các chuyên gia đã tổ chức 7 buổi hội thảo khoa học nhằm cập nhật những kiến thức, phương pháp điều trị mới.
Các loại thuốc, vaccine đã được nước bạn nghiên cứu sản xuất.
Chuyên gia cũng trao đổi những kinh nghiệm của Cuba trong phòng chống các bệnh lý thận mạn tính, các vấn đề kiểm soát lây chéo ở bệnh nhân.
Bệnh viện 198 mong muốn tiếp tục được hợp tác, học hỏi kinh nghiệm của các chuyên gia.
Cập nhật thêm kiến thức về các lĩnh vực siêu âm can thiệp bệnh lý về gan, mật, chỉ định lựa chọn bệnh nhân ghép gan thận.
Trải qua 5 ngày làm việc nghiêm túc và hiệu quả, lớp tập huấn cán bộ đoàn chủ chốt lực lượng Công an Nhân dân năm 2019.
Do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tổ chức đã bế giảng vào chiều ngày hôm nay.
Trải qua 5 ngày làm việc nghiêm túc và hiệu quả, lớp tập huấn cán bộ đoàn chủ chốt lực lượng Công an Nhân dân năm 2019.
Đã hoàn thành các.
Mục tiêu yêu cầu đề ra. Gần 200 học viên là bí thư, phó bí thư, ủy viên ban chấp hành, cán bộ chuyên trách đoàn thanh niên.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Công an, Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đã được nghe 5 báo cáo chuyên đề.
Của các đồng chí lãnh đạo, các chuyên gia hàng đầu trong và ngoài lực lượng công an nhân dân, tham gia tọa đàm, hoạt động ngoại khóa bổ ích.
Thông qua chương trình tập huấn lần này, các học viên được phổ biến quán triệt những chủ trương chỉ đạo mới của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Ban Bí thư Trung ương Đoàn về công tác thanh niên trong Công an Nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức buổi họp báo.
Giới thiệu hoạt động xét trao giải thưởng văn học nghệ thuật, báo chí về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
của bộ quốc phòng trong giai đoạn từ năm hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Việc tổ chức xét và trao giải thưởng của Bộ Quốc phòng cho các tác phẩm văn học nghệ thuật, báo chí về đề tài lực lượng vũ trang.
Và chiến tranh cách mạng của Bộ Quốc phòng là một hoạt động nhằm tôn vinh các tác phẩm nghệ thuật, báo chí có chất lượng.
Viết về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng, góp phần hiệu quả trong công tác tuyên truyền về truyền thống anh hùng. Thu nhận tác phẩm.
Của quân đội nhân dân Việt Nam, hình tượng bộ đội Cụ Hồ, những hy sinh thầm lặng của người lính trong công cuộc bảo vệ chủ quyền.
Biên giới quốc gia, các hoạt động tác chiến trên không gian mạng.
Các tác phẩm tham gia dự thi phải được sáng tác và công bố từ tháng 12 năm 2014 đến ngày 30 tháng 8 năm 2015.
Thuộc nhiều loại hình nghệ thuật gồm văn học, âm nhạc, điện ảnh, sân khấu, mỹ thuật, nhiếp ảnh và báo chí.
Thời gian nhận các tác phẩm tham gia là từ ngày 15 tháng 6 đến hết ngày 30 tháng 8 năm 2015.
Lễ trao giải dự kiến sẽ được tổ chức vào cuối tháng 11, đầu tháng 12 năm 2019.
Đây là một hoạt động có ý nghĩa nhân dịp kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng.
Toàn dân và kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Vào chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình nghệ thuật Ngàn hoa dâng Bác.
Nhân dịp tháng vì trẻ em, Ngày gia đình Việt Nam hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Thấm nhuần tư tưởng của người, thiếu niên nhi đồng là người chủ tương lai của nước nhà.
Vì vậy, chăm sóc giáo dục tốt các cháu là nhiệm vụ của toàn Đảng, toàn dân.
Hàng năm, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức chương trình biểu dương khen thưởng các cháu đạt thành tích cao trong năm học.
Nhằm thực hiện tốt công tác chăm sóc bảo vệ trẻ em, kịp thời quan tâm khích lệ các cháu vươn lên học tập.
Tại chương trình, Công an thành phố đã tặng giấy khen cho 140 cháu là con của các cán bộ chiến sĩ công an thành phố.
Có thành tích tiêu biểu và có nhiều cố gắng vượt lên.
Thông qua các hoạt động này, các đơn vị trong công an thành phố đã động viên, khuyến khích các cháu phấn đấu học tập.
Tu dưỡng rèn luyện theo lời sáu điều Bác Hồ dạy, là sân chơi bổ ích tạo điều kiện cho các cháu có cơ hội vui chơi.
Giao lưu học hỏi những kiến thức mới.